các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện Bệnh viện Giã chiến Thu Dung số 3 đang tiếp nhận hơn 1.000 bệnh nhân F và gần 30 bệnh nhân nặng phải thở máy.
Dù đã tạm ổn định so với thời điểm dịch căng thẳng vào tháng 8, tháng 9, nhưng do là tuyến cuối, bệnh viện vẫn gặp rất nhiều áp lực, đặc biệt là vấn đề về nhân sự.
Theo Sở Y tế thành phố, ngoài các đơn vị được phân công chính, ngành y tế sẽ điều động luân phiên thêm nhân sự từ các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa thành phố, quận huyện đến các bệnh viện dã chiến 3 tầng.
Đây được xem là giải pháp hai trong một, nhân viên y tế vừa làm nhiệm vụ, vừa được đào tạo chuyên sâu về hồi sức cấp cứu để dần tự lập trong tương lai.
Thứ nhất là Sở Y tế cũng đã tham mưu cho ủy ban chỉ đạo cho các cái quận huyện thành lập mỗi một quận huyện là một cái bệnh viện dã chiến tại quận huyện với 300 đến 500 ngàn giường và có 30 đến 50 giường oxy để có thể sẵn sàng.

Cái thứ hai nữa là ba cái trung tâm hồi sức, ba cái bệnh viện hồi sức với cái mô hình là bệnh viện dã chiến 3 tầng chúng ta đã cũng đang duy trì và chúng ta đã đang phát triển.
Theo cái yêu cầu của Sở Y tế thì từng bệnh viện sẽ có.
Ít nhất là một đơn vị hoặc một khoa mà điều trị Covid, và qua đó thì các cái bệnh viện sẽ tiếp tục là khám sàng lọc, thu dung điều trị, rồi sau đó chuyển ra các cái bệnh viện đa tầng, 3 tầng.
Rõ ràng, một kịch bản cho phương án nếu xảy ra đợt dịch mới là hoàn toàn cần thiết.
Dù hiện tại đang là địa phương có độ phủ vaccine cao nhất cả nước, nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn không thể chủ quan.
Đồng thời cần có phương án nhân sự phù hợp trong bối cảnh dịch có thể quay trở lại.
Tránh tình trạng để số ca.
Mắc tăng đột ngột, mất kiểm soát, gây quá tải hệ thống điều trị.